Da giày và túi xách Việt Nam Lefaso cho rằng ngành da giày của Việt Nam nhiều khả năng sẽ có sức bật tốt hơn năm 2017 bởi những yếu tố hết sức thuận lợi. Đó là những yếu tố như thế nào và các doanh nghiệp xuất khẩu da giày của Việt Nam cần phải làm gì để tận dụng được những yếu tố này?
Câu trả lời sẽ phần nào có trong chương trình ngày hôm nay thông qua phần phân tích bình luận của tiến sĩ Vũ Đình Ánh.
Vâng, xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình.
Trước hết thì xin được mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự mà chúng tôi đã thực hiện liên quan đến chủ đề của trò chuyện ngày hôm nay.
ngành da dạy việt nam
Ngành da giày Việt Nam có được năng lực sản xuất lớn và quy.
Mô xuất khẩu tăng nhanh như hiện nay nhờ sự đóng góp lớn của dòng vốn FDI.
Chỉ tính riêng trong năm 2017, hơn 1 tỷ đôi giày dép đã được cung cấp từ Việt Nam, đứng thứ hai sau Trung Quốc với 13,8 tỷ đôi.
Thu hút FDI vào ngành giày dép được kỳ vọng sẽ khả quan trong năm nay, bởi uy tín xuất khẩu của ngành giày dép, túi xách Việt Nam đã được củng cố trên thị trường thế giới.
Việt Nam vẫn được đánh giá là một địa chỉ thu hút đầu tư hiệu quả trong số các điểm đến của ngành giày dép.
Trong năm 2018, Trung Quốc tiếp tục.
Giảm ưu đãi đầu tư với dệt may và da giày để tập trung cho các ngành công nghệ cao.
Vì vậy, nhiều đơn hàng về gia công giày dép, túi xách sẽ tiếp tục xu hướng chuyển dịch từ Trung Quốc sang Việt Nam.
Khi các nhãn hàng lớn đến Việt Nam cũng kéo theo dòng luân chuyển của vốn và công nghệ, là một cơ hội tốt cho ngành da giày biến đổi cả về chất và lượng.
Thực tế cho thấy, hội nhập kinh tế quốc tế đã.
Mở ra cơ hội thu hút đơn hàng cho ngành da giày.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU dự kiến sẽ được ký kết vào giữa năm 2020.
So với đối thủ cạnh tranh lớn nhất là Trung Quốc, sản phẩm giày dép của Việt Nam sẽ được hưởng chênh lệch thuế từ 3,5 đến 4,2% khi xuất khẩu vào EU, tạo lợi thế cạnh tranh rất lớn.
CPTPP đã được ký kết.
Do đó, cơ hội cho doanh nghiệp xuất khẩu da giày tăng tỷ trọng xuất khẩu sang Chile, Australia, New Zealand, Mexico hay Canada là rất lớn.
Đặc biệt như Canada, một thị trường hiện chưa có hiệp định thương mại song phương với Việt Nam, ngay lập tức giảm thuế nhập khẩu da giày túi xách về 0%.
Cùng với đó, Hiệp hội các nhà sản xuất Mỹ cũng đang thúc đẩy thông qua một dự luật về thuế quan được kỳ vọng.
Dự luật này sẽ cắt giảm thuế quan đối với một số dòng sản phẩm nhập khẩu, trong đó có vài chục loại sản phẩm giày dép nhập khẩu từ Việt Nam.
Có thể thấy rằng, lực đẩy cho sự phát triển của ngành da giày Việt Nam rất lớn.
Vì thế, các cơ quan quản lý đã rất lạc quan khi đặt mục tiêu tăng trưởng kim ngạch xuất khẩu của ngành đến năm 2020 từ 24 đến 26 tỷ đô la Mỹ.
Năm 2025 là 35 đến 38 tỷ đô la Mỹ và năm 2035 đạt từ 50 đến 60 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch xuất khẩu bình quân trong giai đoạn 2016-2020 tăng trưởng từ 10 đến 11% một năm.
Không những thế, chính phủ cũng khuyến khích doanh nghiệp xây dựng các nhà máy sản xuất thuộc da và giả da.
Vải giả da, tráng PU và các loại nguyên phụ liệu khác.
Vâng, thưa tiến sĩ Vũ Đình Ánh, ông đánh giá như thế nào về mục tiêu xuất khẩu của ngành da giày Việt Nam trong năm 2018?
Là con số 20 tỷ đô la Mỹ, tăng khoảng 10% so với những gì chúng ta đã làm được trong năm.
Trước hết tôi cho rằng đây là một cái mục tiêu hoàn toàn chúng ta có thể đạt được.
Do cái tốc độ tăng trưởng 10% mỗi một năm về cái kim ngạch xuất khẩu trong ngành da giày và túi xách.
Thì chúng ta cũng đã thực hiện được kể từ năm 2013 đến nay.
Năm 2017, mặc dù gặp khá nhiều khó khăn, tuy nhiên thì chúng ta cũng đã đạt được cái tốc độ tăng trưởng kim ngạch xuất khẩu da giày lên tới xấp xỉ 11.
2018 thì có nhiều các cái điều kiện kể cả khách quan và chủ quan cũng khá là thuận lợi.
Do đó thì đó là những yếu tố giúp cho chúng ta có thể đạt được cái mục tiêu này trong năm.
Đâu là cái yếu tố mà sẽ tạo được cái sức bật lớn nhất ạ?
Đó là chúng ta đã, đang và tiến tới sẽ ký rất nhiều các cái hiệp định thương mại tự do.
Thông qua cái việc tháo bỏ các cái hàng rào thuế quan, thông qua cái việc thực hiện, thực thi các cái cam kết về cái hiệp định thương mại tự do.
Đặc biệt là các cái hiệp định thương mại tự do dự kiến mà chúng ta sẽ ký tới đây với cả EU.
thì sẽ giúp khai mở thị trường cho xuất khẩu da dày

Tới đây thì khi mà hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU chính thức được các cái nước phê chuẩn.
Thì có những cái quan ngại cho rằng thì bên cạnh cái việc các cái dòng thuế sẽ giảm.
Những cái rào cản về mặt kỹ thuật sẽ được nâng lên để làm giảm.
Hoặc là gây ảnh hưởng đến cái hoạt động xuất khẩu của Việt Nam, trong đó có hoạt động xuất khẩu da dày ạ.
Thì không biết là tiến sĩ đánh giá như thế nào về điều này?
Đối với một cái nước mà đang phát triển như Việt Nam, với cái trình độ phát triển chưa cao.
Thì có thể nói các hàng rào kỹ thuật đó là một cái rào cản tương đối lớn.
cho cái việc mà các hàng hóa
Các cái hàng hóa chúng ta sẽ xâm nhập vào những cái thị trường.
Có cái mức độ, có cái trình độ phát triển cao hẳn.
Tuy nhiên, đối với mặt hàng da giày thì có thể nói trước hết.
Chủ yếu các cái doanh nghiệp mà sản xuất trong ngành da giày chúng ta.
Trên 80% là các doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Các cái doanh nghiệp đó, các doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
và các doanh nghiệp việt nam trong ngành da dày
Thì cũng đã có cái bề dày kinh nghiệm hàng chục năm.
Trong cái lĩnh vực là sản xuất và xuất khẩu da giày.
Cũng như là hầu hết các doanh nghiệp đó thì đều là gia công.
Cho các cái doanh nghiệp toàn cầu xuyên quốc gia.
Do đó thì các cái hàng rào kỹ thuật.
Có trong các cái hiệp định thương mại tự do đó.
Sẽ không có cái ảnh hưởng hay là cái tác động quá lớn.
Tới cái ngành da giày cũng như là cái việc xuất khẩu da giày của Việt Nam.
Mà đây sẽ là một cái cơ hội có thể nói là rộng mở.
Cũng được kể cả các chuyên gia trong nước và quốc tế.
Đánh giá là sẽ giúp cho cái ngành da giày Việt Nam.
Sẽ khai thác tốt hơn cái thị trường EU.
Cái hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU.
Có thể là được ký trong cái thời gian tới.
Vậy còn về những cái yêu cầu về việc bảo vệ môi trường.
Hay là tạo cái môi trường làm việc tốt hơn cho những cái người lao động thì sao ạ?
những cái doanh nghiệp da dày của việt nam
Liệu có đáp ứng được những cái yêu cầu kỹ thuật rất là cao đó hay không ạ?
Đối với riêng ngành da giày.
Có thể nói là các cái yếu tố liên quan tới các điều kiện về môi trường.
Các yếu tố liên quan tới các điều kiện về lao động.
Cũng như là các yếu tố liên quan về sở hữu trí tuệ.
Thì các cái doanh nghiệp da giày hiện tại của Việt Nam.
Cũng như là cái kế hoạch trong một vài năm tới đây.
Cũng đã đáp ứng rất là tốt.
Do đó thì tôi cho rằng các cái hiệp định thương mại tự do.
Như cái hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU.
Là sẽ có những cái điều kiện liên quan môi trường, điều kiện lao động.
Hay là các điều kiện về sở hữu trí tuệ.
Thì các cái doanh nghiệp da giày sẽ không phải đối mặt.
Với những cái khó khăn giống như một số các cái ngành nghề khác.
Mà sẽ phải thực hiện các cái cam kết.
Thì ngành da giày của Việt Nam đang có những cái cơ hội rất là lớn.
Vậy thì các cái doanh nghiệp của chúng ta cần phải làm gì?
Có những cái động thái như thế nào để tận dụng hết được những cơ hội này ạ?
Rõ ràng thì cơ hội rất là lớn.
Và cái cơ hội này cũng xuất phát từ cái việc.
Là chúng ta đã lựa chọn da giày như là một trong những cái mặt hàng.
Xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Để nắm bắt các cơ hội và để có thể là khắc phục được.
Một số các yếu tố liên quan tới cái năng lực cạnh tranh.
Thì tôi cho rằng các cái doanh nghiệp.
Của Việt Nam trước hết cần phải tập trung vào cái vấn đề.
Làm sao mà đảm bảo được cái ưu thế hay cái lợi thế cạnh tranh.
Liên quan tới cái lao động giá rẻ.
Do là cái chi phí nhân công, chi phí tiền lương, tiền công.
Của các cái công nhân, của những người lao động.
Trong ngành da giày đang có cái xu hướng tăng lên.
Chưa kể nó là chịu tác động của cái tiền lương, tiền công.
Từ các cái bộ phận khác trong cái nền kinh tế.
Từ các ngành nghề khác cũng tác động.
Đẩy cái chi phí nhân công trong ngành da giày lên.
Thì cái lợi thế về nhân công giá rẻ của ngành da giày.
Sẽ giảm và có thể trong một thời gian tới.
Là sẽ không còn là một cái lợi thế của Việt Nam.
Chưa kể là chúng ta còn phải đối mặt.
Với những cái cạnh tranh từ Myanmar hay là từ Bangladesh.
Với cái lợi thế về chi phí nhân công giá rẻ.
Do đó thì các doanh nghiệp da giày.
Cần có những cái kế hoạch lựa chọn.
Để làm sao mà tiếp cận được với các cái nguồn lao động.
Giá rẻ ở những cái vùng mà hiện nay.
Vẫn chưa được khai thác một cách tốt nhất.
Để tiếp tục khai thác cái lợi thế.
Về cái lao động giá rẻ.
Như là vấn đề gia công của ngành da giày Việt Nam.
Cái vấn đề thứ hai quan trọng hơn rất là nhiều.
Đó là tác động của cách mạng 4.
Của cái việc thay đổi công nghệ.
Thì đòi hỏi các cái doanh nghiệp ở Việt Nam.
Phải tiếp cận được với cái việc là tự động hóa.
Nâng cao cái trình độ của người lao động.
Nhưng đặc biệt đó quan trọng đó là.
Làm sao mà đổi mới được cái công nghệ.
Để giúp cho tăng cái năng lực cạnh tranh.
Nhưng quan trọng hơn nữa đó là tăng được cái giá trị gia tăng.
Của cái ngành da giày và các cái sản phẩm da giày của Việt Nam.
Cái vấn đề thứ ba.
Nó liên quan.
Tới việc là các cái yếu tố.
Về cạnh tranh.
Thì hiện nay các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Vẫn đương nằm ở cái khâu gia công.
Với cái giá trị gia tăng không cao.
Do đó thì các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các cái doanh nghiệp mà chúng ta gọi là thuần Việt.
Bên cạnh các doanh nghiệp.
Và vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài hiện đang chiếm cái ưu thế.
Trong cái lĩnh vực sản xuất và xuất khẩu.
Da giày thì cũng đều cần phải.
Có những cái kế hoạch.
Để làm sao mà tham gia được vào những cái khâu.
Những cái mắt xích tạo ra cái giá trị.
Gia tăng cao hơn trong cái chuỗi giá trị toàn cầu.
Và cũng lưu ý hơn nữa đến cái vấn đề là.
Chủ động để làm sao mà.
Chúng ta có thể trong thời gian tới.
Sẽ tạo ra được những cái mẫu mã.
Những cái thương hiệu về da giày.
Tận dụng được cái ưu thế về nguồn nguyên liệu.
Cũng như là những cái ưu thế.
Về sự sáng tạo về trí tuệ của người Việt Nam.
Thì có như vậy tôi mới cho rằng.
Ngành da giày nói chung và các cái doanh nghiệp.
Da giày của Việt Nam nói riêng mới có.
Cái điều kiện để phát triển một cách.
Bền vững với tốc độ cao hơn nữa.
Bên cạnh đó thì chắc hẳn là các doanh nghiệp da dày.
Cũng cần phải có những cái giải pháp để tăng lợi nhuận.
Trên mỗi một cái sản phẩm.
Bởi theo phân tích thì hiện nay cơ cấu giá trị.
Của một đôi giày thì đang có 70.
Là nằm ở cái chi phí nguyên liệu.
Là chi phí đầu vào.
Và chi phí quản lý gián tiếp.
Là chi phí nhân công.
Và chỉ có 6% là lợi nhuận.
Dành cho doanh nghiệp ạ.
Thì đây chắc hẳn là một cái phần lợi nhuận tương đối là nhỏ.
Và chắc hẳn là các cái doanh nghiệp.
Muốn phát triển được thì cần phải giải quyết bài toán này.
Rõ ràng thì với cái tỷ lệ lợi nhuận bình quân.
Chỉ 6% trên giá trị.
Hay nói cách khác là trên doanh thu.
Thì đây là một cái tỷ lệ lợi nhuận.
Khá là thấp, thấp hơn cả.
Cái tỷ suất lợi nhuận bình quân của nền kinh tế hiện nay.
Và nó mang cái đặc trưng.
Của cái hoạt động trong sản xuất da giày.
Chúng ta hiện nay vẫn chủ yếu.
Là dựa trên cái gia công.
Với cái tỷ lệ nội địa hóa không cao.
Chỉ khoảng từ 50 tới 55.
Cộng với đó là cái sự tham gia.
Của các cái doanh nghiệp trong ngành da giày.
Của Việt Nam chúng ta vẫn chủ yếu.
Ở những khâu, ở những mắt xích.
Mà tạo ra giá trị gia tăng thấp trong cái chuỗi giá trị.
Vấn đề thứ hai nữa là một điểm rất đáng lưu ý.
Là cái đặc trưng của ngành da giày.
Là sử dụng cái nguyên liệu, cái chi phí nguyên liệu rất là cao.
Trong khi đó thì bản thân Việt Nam.
Chúng ta cũng có những cái lợi thế nhất định.
Về cái nguồn nguyên liệu tôi nói đơn cử.
Ví dụ như là da tự nhiên.
Chúng ta cũng chưa khai thác được nhiều.
Và đặc biệt là liên quan đến công nghiệp chế biến.
Để đáp ứng được các điều kiện kỹ thuật.
Có thể sử dụng các cái da đó vào trong ngành công nghiệp da giày.
Thay vào đó thì chúng ta lại vẫn phải nhập khẩu.
Từ bên ngoài vào và thậm chí khá nhiều chi tiết khác.
Bản thân Việt Nam chúng ta cũng có lợi thế.
Và có thể làm được.
Vậy thì để tăng cái sức cạnh tranh của mình trên thị trường.
Thì các doanh nghiệp Việt Nam cần phải có những cái.
Giải pháp và những cái việc làm cụ thể như thế nào?
Để tăng sức cạnh tranh thì trước hết.
Chúng ta thấy nếu nhìn vào cái cơ cấu.
Giá trị như chị đã nêu.
Thì rõ ràng là cái mà chúng ta tăng.
Cái tỷ lệ nội địa, hay nói cách khác là.
Giảm cái phần mà chúng ta phải nhập khẩu.
Cái nguyên liệu từ nước ngoài vào.
Sẽ giúp cho các doanh nghiệp da giày của Việt Nam.
Có cái điều kiện mà phát triển kinh doanh.
Một cách tốt hơn cũng như là tạo ra được.
Cái giá trị gia tăng cao hơn.
Thì thứ nhất là chúng ta phải phát triển cái.
Ngành công nghiệp hay là các cái doanh nghiệp.
Phụ trợ mà gắn với cái việc là cung cấp.
Nguồn nguyên liệu cho cái ngành công nghiệp da giày.
Cái vấn đề thứ hai đó là chúng ta đã chia sẻ.
Giải quyết vấn đề về lao động.
Trước mắt thì chắc chắn là chúng ta.
Sẽ vẫn phải trông vào cái nguồn lao động giá rẻ.
Với cái sự chuyển dịch về cái vị trí.
Cũng như cái nguồn lao động cho các doanh nghiệp da giày.
Tuy nhiên thì tới đây cái việc.
Nâng cao cái trình độ đã áp dụng các cái công nghệ.
Cũng như là tự động hóa.
Trong cái ngành da giày sẽ.
Đòi hỏi chúng ta phải thay đổi về mặt chất lượng.
Trong cái kết cấu về cái số lượng.
Đối với người lao động để mà tham gia được vào những.
Chuỗi, những khâu, những mắt xích tạo ra.
Cái giá trị gia tăng cao hơn trong cái chuỗi.
Giá trị toàn cầu trong cái ngành da giày.
Thì đòi hỏi chúng ta.
Các cái doanh nghiệp bản thân họ sẽ phải.
Có những cái bộ máy.
Những cái tổ chức và những cái con người.
Những nguồn lực để làm sao mà.
Họ sẽ tập trung vào cái sáng tạo.
Ra những cái mẫu mã, những cái thiết kế mới và thậm chí.
Xây dựng được những cái thương hiệu.
Da giày của Việt Nam không chỉ là.
Có uy tín ở khu vực mà thậm chí là.
Còn trên toàn cầu. Rất là hy vọng rằng.
Với những cái nguồn lực cũng như là những cái kinh nghiệm.
mà chúng ta đã có được trong cái khoảng thời gian phát triển
Ngành da giày Việt Nam, đặc biệt là hướng tới thị trường xuất khẩu.
thì chúng ta sẽ nhận thấy những cái doanh nghiệp của chúng ta
Dần dần tháo gỡ được các cái khó khăn.
Và tận dụng được cơ hội để phát triển.
Trong năm 2018 cũng như là những năm tiếp theo.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn tiến sĩ Vũ Đình Ánh.
Đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Chúng ta muốn tăng xuất khẩu da giày.
Thu ngoại tệ về cho đất nước thì doanh nghiệp.
Cần phải tồn tại và phát triển.
Theo định hướng phát triển ngành da giày đến năm 2020.
Thì ngành này sẽ từng bước.
Nâng dần tỷ lệ nội địa hóa sản phẩm.
Mục tiêu tỷ lệ nội địa hóa sẽ là.
Từ 75 tới 80.
Bộ Công Thương cũng đang xem xét.
Kiến nghị nhà nước dành ra một quỹ đất.
Để xây dựng các khu công nghiệp chuyên ngành.
Sản xuất nguyên phụ liệu cho ngành da giày.
Cùng với đó là nhiều hỗ trợ về đất đai.
Nhân lực và khoa học công nghệ.
Với những kế hoạch rõ ràng.
Hy vọng rằng ngành da giày sẽ có sức bật.
Trong những năm tới mà năm hai nghìn.
Sẽ là một tiền đề vững chắc.
Tới đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập.
Xin được khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.